Chuyển cũng sẽ tăng cao, cho nên là cái tình trạng này chúng tôi cũng sẽ lường trước được là sẽ diễn ra rất là phức tạp.
Cho nên là chúng tôi sẽ tăng cường bố trí các lực lượng tuần tra kiểm soát trên các tuyến phố.
Để làm sao xử lý nghiêm các tình trạng vi phạm này.
Những thông tin từ phía lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và xin hẹn gặp lại vào chương trình An ninh cuộc sống phát sóng vào khung giờ này ngày mai.